Vụ sạt lở bờ sông thuộc khúc sông Vàm Nao, nhánh của sông Hậu, khu vực tổ 14, ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đến chiều nay, những vết nứt vẫn tiếp tục ăn sâu vào đất liền và lan cả chiều rộng lẫn chiều sâu.
Hiện ở tất cả hai bên bờ của hố xoáy, lực lượng chức năng đã phong tỏa và di rời khẩn cấp vật dụng tài sản của người dân, đồng thời khuyến cáo người dân không di chuyển xung quanh khu vực.
đến chiều nay những vết nứt vẫn tiếp tục ăn sâu vào đất liền và lan cả chiều sâu
với tổng thiệt hại tài sản ước tính vào khoảng 8,8 tỷ đồng, không có thiệt hại về người. Đến chiều ngày 23 tháng 4, tiếp tục có dấu hiệu rạn nứt sâu đi vào khoảng 1,5 m với chiều dài 8 m, làm ảnh hưởng đến 11 căn hộ phía trong đường liên xã đối diện vị trí sạt lở.
Hiện các hộ này đã di rời tài sản, hiện còn khoảng 58 căn đã có những vết nứt buộc phải di rời khẩn cấp.
Tính đến thời điểm này có 105 hộ, một nhà máy và trường tiểu học A Mỹ Hội Đông cũng buộc phải di rời vì nằm trong vùng nguy cơ cao.
Và ngay trong chiều hôm qua thì tỉnh cũng đã công bố tình trạng khẩn cấp.
Chỉ đạo cho huyện Chợ Mới là bố trí cái lực lượng ứng trực 24/24 để khi mà có cái tình huống diễn biến xấu xảy ra thì cái lực lượng chức năng sẽ nhanh chóng di dời cái người dân ra khỏi cái vùng nguy hiểm và đảm bảo cho cái an toàn về tính mạng là trên hết.
Theo kết luận của Trung tâm Quan trắc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang, tại vị trí sạt lở xuất hiện một hố xoáy với chiều dài 380 m.
Chiều ngang 120 m với độ sâu 42 m, do đó khả năng sạt lở vẫn còn tiếp tục xảy ra. Vì vậy các ngành chức năng đã vận động các hộ dân trong vùng bị ảnh hưởng di rời đến nơi an toàn.
Do hiện tượng vết nứt đã diễn ra trước khi sạt lở 2 ngày nên địa phương đã chủ động di rời nên không có thiệt hại về người, nhưng tài sản của người dân bị mất là rất lớn.
Trước yêu cầu cấp bách, tỉnh An Giang đã chỉ đạo các địa phương chủ động di rời tất cả đồ đạc, tài sản những hộ trong vùng nguy cơ cao, mở rộng vùng đặc biệt nguy hiểm.
Khi hiện tượng lún nứt đang tiếp tục, các lực lượng chức năng túc trực 24 trên 24 tránh người dân tiếc tài sản di chuyển vào vùng sạt lở.
Hiện nay thì về mặt lâu dài thì được tỉnh chủ trương là hỗ trợ cho huyện xây cái cụm tuyến dân cư để bố trí tái định cư các cái hộ này lên để mà có cái cuộc sống lâu dài ổn định.
Nhằm giúp bà con ổn định cuộc sống, tỉnh An Giang và huyện Chợ Mới và các ngành đoàn thể đã thăm hỏi, tặng quà.
Nhu yếu phẩm và xuất ngân sách hỗ trợ 40 triệu đồng.

Đưa ra những giải pháp cho vụ sạt lở. Ngay sau khi tiến hành thị sát, sáng nay Ủy ban Nhân dân tỉnh đã cho chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường tiến hành quan trắc để đưa ra những nhận định chính xác nhất để có giải pháp ứng phó phù hợp.
Về lâu dài, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thuê tư vấn tiến hành khảo sát, đề xuất giải pháp xử lý hố xoáy, xóa hàm ếch.
Giao Sở Xây dựng tiến hành ngay các bước cho đầu tư cụm tuyến dân cư vượt lũ mới để xử lý dứt điểm các hộ thuộc diện nguy cơ cao vùng sạt lở hiện tại.